Của những đối tượng này như thế nào? Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự của chúng tôi ngay sau đây. Những trang Facebook này đều có chung đặc điểm.
Tự ý sao chép, đăng tải một số hình ảnh, video thuộc quyền sở hữu của Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ PVF Bộ Công an.
Đồng thời còn chạy quảng cáo bài viết về việc trung tâm PVF tổ chức lớp dự tuyển dành cho thanh thiếu niên đam mê bóng đá.
Gia đình có điều kiện nhưng không có môi trường tốt để rèn luyện.
Ngoài ra còn yêu cầu phụ huynh nhắn tin để đăng ký trực tiếp cho con.
Tôi cũng có theo dõi trên mạng và nhận được thông tin.
Thời gian vừa qua có một số cái trang web họ giả mạo.
Họ lấy thông tin từ trang chính thức của PVF.
Họ lấy hết hình ảnh rồi là tên huấn luyện viên.
Họ sao chép để họ nhằm mục đích lừa đảo.
Các bậc phụ huynh để nhằm mục đích là lừa đảo để kiếm lại lợi nhuận ấy.
PVF cũng nắm được cái điều đó rồi.
Và cũng đã có thông tin chính thức tới bên cơ quan chức năng.
Để nhờ họ can thiệp và xử lý.
Các chiêu thức được đưa ra đánh trúng vào tâm lý phụ huynh rất tinh vi.
Như tư vấn nhanh, nhiệt tình, tặng các gói học bổng.
Được đào tạo nguồn học sinh tài năng.
Rất nhiều gia đình đã bị mất tiền oan khi tin vào những trang page giả mạo trên mạng xã hội.
Được biết, Trung tâm bồi dưỡng bóng đá trẻ PVF Bộ Công an.
Tuyển sinh trong khoảng thời gian từ tháng 6 đến tháng 9.
Trong thời gian tuyển sinh, trung tâm không thu lệ phí thi tuyển của phụ huynh.
Với những cá nhân trúng tuyển, trung tâm sẽ đài thọ chi phí học tập, sinh hoạt cho các em.
Tất cả các chương trình tuyển sinh của PVF.
Thì học viên và phụ huynh sẽ không phải đóng bất cứ một khoản chi phí nào hết.
Thậm chí là còn nếu đăng ký qua các trung tâm bóng đá cộng đồng.
Thì còn được nhận được cái khoản gọi là hỗ trợ.
PVF không thu bất cứ một đồng nào của phụ huynh và các học viên.
Trước tình trạng lừa đảo ngày càng tinh vi trên không gian mạng.
Các cơ quan chức năng cần quản lý, giám sát chặt hơn.
Trong các hoạt động sử dụng app và các trang mạng hoạt động tại Việt Nam.
Đây là một loại tội phạm mới.
Người dân thì không biết tố cáo đến ai, cơ quan nào giải quyết.
Tố cáo đối tượng nào, địa chỉ ở đâu.
Đấy là những cái khó khăn cho người dân.
tuy nhiên tôi không biết tố cao đến ai cơ quan nào giải quyết
Khi người dân mà thấy rằng có một cái gợn nào đấy.
Trái với cả cái tự nhiên mà cái lợi ích mình đạt được mà dễ dàng quá.
Thì người dân thì phải hiểu ngay rằng đây có dấu hiệu lừa đảo.
Không chỉ trung tâm đào tạo bóng đá trẻ PVF bị mạo danh.
Một số trung tâm đào tạo bóng đá khác như Học viện bóng đá quốc tế Park Hang Seo.
Trung tâm đào tạo bóng đá Viettel cũng đã bị mạo danh để lừa đảo.
Phụ huynh cần cảnh giác, tìm hiểu kỹ thêm từ nhiều nguồn thông tin.
Xác thực với các số điện thoại đường dây nóng của các trung tâm.
Trước khi đăng ký dự tuyển cho con em mình.